Thành lập năm 1996, khu kinh tế Dung Quất là khu kinh tế đa ngành, đa lĩnh vực đầu tiên của cả nước.
Sau 20 năm phát triển, Dung Quất đã có những bước đột phá mạnh trong thu hút đầu tư công nghiệp.
Và trở thành trung tâm công nghiệp nặng, là động lực thúc đẩy kinh tế của cả khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Nhà máy nước Dung Quất là dự án đầu tiên được cấp giấy chứng nhận và xây dựng ở khu kinh tế Dung Quất vào năm 1997.
Nhưng phải đến cuối năm 2005, khi dự án nhà máy lọc dầu Dung Quất tái khởi động.
Cùng hàng loạt các dự án lớn, nhà máy nước Dung Quất mới chính thức kinh doanh phục vụ.
Đến nay, nhà máy này đã hoạt động ổn định, sản lượng trên 10.000 mét khối trên ngày, doanh thu khoảng 35 tỷ mỗi năm.
Trải qua một thời gian đi khu kinh tế bây giờ đang đi vào giai đoạn phát triển ổn định và dần dần phát triển.
Thì phía doanh nghiệp chúng tôi cũng đã là dần dần khắc phục được.
Và đi vào sinh hoạt ổn định.
Và cung cấp toàn bộ nước sạch cho đến khu địa bàn kinh tế.
Thì hiện tại bây giờ là phía đơn vị chúng tôi cũng cung cấp được là cho 115 doanh nghiệp trên cái địa bàn khu kinh tế Dung Quất này.
Và khoảng là gần 2.000 hộ dân cho sinh hoạt.
Sau 6 năm vận hành thương mại, nhà máy lọc dầu Dung Quất đã sản xuất hơn 45 triệu tấn dầu thô.
Và xuất bán thị trường 45 triệu tấn sản phẩm các loại.
Tổng doanh thu của nhà máy đến nay đạt 760.000 tỷ đồng, nộp ngân sách nhà nước gần 130.000 tỷ đồng.
Nhà máy lọc dầu Dung Quất, trái tim của khu kinh tế Dung Quất, đưa tỉnh Quảng Ngãi từ một địa phương thuần nông.
Nằm trong top 4 tỉnh thành đóng góp ngân sách lớn nhất của cả nước nhiều năm qua.
Hiệu quả hơn. Và chúng tôi đang trong lộ trình tiếp tục kêu gọi các cái nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Tiếp tục đầu tư vào để xây dựng nên các cái nhà máy hóa dầu vệ tinh xung quanh nhà máy lọc dầu Dung Quất.
Để thực sự có một cái tổ hợp công nghiệp lọc hóa dầu càng ngày càng phát triển quy mô hơn, hiệu quả hơn và bền vững hơn.
Doosan Vina là doanh nghiệp 100% vốn FDI của Hàn Quốc đầu tư tại Dung Quất.
Hơn 6 năm hoạt động, Doosan Vina đã chế tạo sản xuất thiết bị công nghiệp nặng với kim ngạch xuất khẩu trên 230 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Các sản phẩm công nghiệp công nghệ cao mang thương hiệu Việt Nam do Doosan Vina sản xuất đã xuất khẩu đi 29 quốc gia trên thế giới.
Tôi thấy khu kinh tế Dung Quất có nhiều điều kiện thuận lợi, cơ bản để cho các công ty như chúng tôi phát triển.
Không chỉ là chính sách kinh doanh mà cả hệ thống, hạ tầng.
Giao thông. Tôi thấy sự phát triển nhanh và chúng tôi cũng được hỗ trợ nhiều.
Sau 20 năm phát triển, khu kinh tế Dung Quất đã có 122 dự án đầu tư với tổng vốn trên 10,4 tỷ đô la Mỹ.
Năm 2015, thu ngân sách của khu kinh tế Dung Quất đạt 30.000 tỷ đồng, đưa tỉnh Quảng Ngãi nằm trong top 4 tỉnh thành dẫn đầu cả nước.
Hiện Dung Quất quy hoạch mở rộng lên 45.300 ha, thu hút dự án lớn như khu công nghiệp, đô thị, dịch vụ Vsip Quảng Ngãi.
Trung tâm khí điện miền Trung, hệ thống cảng container được kỳ vọng sẽ tạo sự đột phá cho khu kinh tế Dung Quất trong giai đoạn mới.
Phát triển các ngành công nghiệp nặng gắn với cả biển nước sâu, trong đó có thể là kể đến cái ngành công nghiệp luyện kim.
Rồi cùng với công nghiệp lọc dầu, hóa dầu, luyện kim thì hình thành cái công nghiệp phụ trợ cho công nghiệp nặng.
Với những tiền đề và lợi thế có sẵn, bước sang giai đoạn phát triển mới.
Khu kinh tế Dung Quất tiếp tục khẳng định vị thế lớn, là một trong năm khu kinh tế trọng điểm của cả nước.
Đây tiếp tục sẽ là nền tảng vững chắc đưa kinh tế xã hội tỉnh Quảng Ngãi, khu vực miền Trung bứt phá đi lên.